Theo thống kê của Bộ Y tế, số ca nhập viện vì pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất đã tăng gần 30% so với dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Trong 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất, tại các cơ sở khám chữa bệnh đã có 197 trường hợp khám, cấp cứu do pháo nổ, tăng 28,4% so với 141 ca trong dịp nghỉ Tết Đinh Dậu.
Đặc biệt các ca nhập viện chủ yếu trong ngày 30 và mùng 1 Tết.
Ngoài ra ghi nhận 75 trường hợp nhập viện do các chất nổ khác.
Dù đã bị cấm nhưng vẫn còn nhiều người mua bán, tàng trữ, đốt pháo trái phép.
Đây chính là nguyên nhân khiến số nạn nhân của pháo vẫn tiếp tục gia tăng trong các dịp Tết.